Ubnd huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa có quyết định kỷ luật khiển trách điều chuyển công tác.
Đối với ông Phạm Trọng Hà, hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân.
Đồng thời buộc ông này phải hoàn trả hơn 100 triệu đồng tiền thu trái quy định.
Sau khi xác minh đơn tố cáo của phụ huynh học sinh, UBND huyện Krông Năng đã yêu cầu ông Hà.
Và ban giám hiệu nhà trường phải hoàn trả trên 119 triệu đồng vì đã vận động các khoản thu trái quy định.
Xét thấy động cơ vi phạm của ông Hà không có tính cá nhân, do năng lực quản lý và chủ quan trong công việc.
Dẫn đến sai phạm nên đã điều chuyển ông sang làm hiệu trưởng một trường tiểu học khác.